Trong bối cảnh nguy cơ an ninh tăng cao do xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine.
Lãnh đạo các nước Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO họp thượng đỉnh trực tuyến vào ngày 25 tháng 2.
Quyết định triển khai thêm một lượng lớn binh lính và khí tài quân sự đến các quốc gia thành viên ở sườn đông châu Âu.
Theo quyết định được lãnh đạo các nước NATO đưa ra, các thành phần của lực lượng phản ứng nhanh NATO.
Thuộc tất cả các binh chủng hải lục không quân sẽ được triển khai thêm đến các quốc gia thành viên NATO.
Ở phía đông châu Âu, giáp với Nga và Ukraine.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết đây là lần đầu tiên NATO phải triển khai lực lượng này.
Nhằm mục đích phòng vệ tập thể.
Các quan chức NATO không nêu con số binh lính chính xác sẽ được triển khai.
Nhưng hiện tại, NATO đang duy trì một lực lượng thường trực 40.000 quân.
Trong đó 8.000 quân thuộc lực lượng tác chiến liên quân cơ động cao, có thể được huy động gần như ngay lập tức.
Ngoài các động thái chuyển quân nhằm ứng phó với sức ép an ninh từ Nga.
Tại hội nghị thượng đỉnh trực tuyến, các lãnh đạo NATO cũng tiếp tục cho biết.
Sẽ vẫn duy trì chính sách mở cửa của khối này để có thể kết nạp thêm các thành viên trong tương lai.
Bất chấp nhiều tiếng nói chỉ trích chính sách này là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến việc đổ vỡ quan hệ với Nga và khiến nổ ra cuộc chiến Nga.